Vì vậy, mức nhiệt cao nhất cho ngày mai toàn miền Trung vẫn phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Và nóng mới chỉ xảy ra cục bộ một vài nơi ở khu vực vùng núi phía Tây.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Với các tỉnh thành phía Nam, mưa cũng đang có xu hướng giảm dần.
Trong đêm nay ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ mưa giảm còn ở diện giải rác.
Sang đến ngày mai, khoảng thời gian từ sáng cho đến 15, 16 giờ chiều.
Trên cả hai khu vực trời đều có nắng.
Sau thời điểm đó, gió mùa Tây Nam sẽ hoạt động trở lại.
Nên có khả năng gây mưa, vì vậy các bậc phụ huynh cần lưu ý.
Nền nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ giao động từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và cả Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh từ cấp 6 cho đến cấp 7.
Vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét khiến biển động.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến tây nam với cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5, mưa rào và rông xuất hiện một vài nơi.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.